Sau 4 ngày, phiên tòa xét xử vụ án xảy ra tại công ty AIC, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Và các đơn vị liên quan đã kết thúc phần luận tội, bước sang phần tranh tụng.
Trong ngày hôm nay, phiên tòa sẽ tiếp tục với phần tranh tụng.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã cáo buộc hàng loạt sai phạm.
Liên quan đến việc đấu thầu dự án Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Cụ thể là các hành vi thông thầu và đưa hối lộ các quan chức tỉnh Đồng Nai.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cho rằng có đủ cơ sở kết luận Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Đã thực hiện hành vi chỉ đạo cùng các nhân viên thực hiện quy trình 70 bước thực hiện dự án.
Trong đó có nhiều nội dung thực hiện thông thầu và gian lận trong đấu thầu.
Thu lợi bất chính, làm quân xanh quân đỏ.
Ngoài ra, thành lập ban nội bộ để Nhàn chi tiền cho các lãnh đạo tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh, chủ đầu tư.
Quá trình tham gia đấu thầu tại tỉnh Đồng Nai làm theo quy trình 70 bước.
Và chỉ đạo của Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Nhân viên của AIC đã mua hồ sơ mời thầu.
Lập hồ sơ dự thầu cho cả công ty Quân Đỏ và công ty Quân Xanh.
Ở phần đề nghị mức án, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị tòa sơ thẩm.
Tuyên bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu chủ tịch công ty AIC.
Đang bị truy nã 16 đến 17 năm tù về tội đưa hối lộ.
Đến 15 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt là 30 năm tù.
Cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai Trần Đình Thành bị đề nghị từ 10 đến 11 năm tù về tội nhận hối lộ.
Cùng tội này, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đinh Quốc Thái bị đề nghị từ 9 đến 10 năm tù.
Việc các bị cáo như Nguyễn Thị Thanh Nhàn bỏ trốn.
Cũng gây nhiều khó khăn cho chính các luật sư bảo vệ quyền và lợi ích cho bị cáo.